Còn tồn tại một số điểm nóng, trong đó có khu vực biên giới Lào, Hà Tĩnh. Khoảng đầu năm 2020, trong khi tổ chức các cuộc tuần tra kiểm soát trên các tuyến biên giới,
Lực lượng cảnh sát phòng chống ma túy, công an tỉnh Hà Tĩnh nhận xét được tình hình hoạt động của các loại tội phạm này có chuyển biến phức tạp.
Theo đó là sự xuất hiện của nhóm người lạ mặt, bọn chúng thường xuyên cắt rừng để gặp gỡ trao đổi với nhau.
Các cuộc gặp gỡ trao đổi diễn ra rất nhanh chóng, có dấu hiệu bất minh.
Vì sao nhóm này lại hẹn gặp nhau trong rừng sâu?
Là ai và từ đâu đến?
Điều bí mật gì chứa đựng bên trong những ba lô của nhóm người kia?
Chúng tôi cũng chưa xác định được đó là cái nguồn hàng gì mà chúng tôi nghi đó là chính là cái hàng cấm.
Thì sau quá trình là bám nắm địa bàn và theo dõi, bám sát kỹ các đối tượng.
Thì chúng tôi đã xác định được là đây là một cái tổ chức, cái đường dây là vận chuyển ma túy từ Lào Việt Nam.
Từ các cán bộ trinh sát cho thấy, trên tuyến biên giới xuất hiện những nhóm người đeo ba lô hoặc mang vác các kiện hàng, thường có thể là dân buôn lậu, người vượt biên trái phép hoặc là tội phạm buôn.
Xuyên quốc gia. Từng nhóm người gặp gỡ trao đổi với nhau trên rừng tia. Lực lượng cảnh sát phòng chống ma túy công an tỉnh Hà Tĩnh phát hiện một số là người Lào. Ngoài ra còn có một đối tượng sinh sống tại địa bàn huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh.
Qua công tác nắm tình hình, các trinh sát xác định đối tượng này trước đây có tiền sử về hành vi tàng trữ và sử dụng trái phép chất ma túy.
Thời gian gần đây, đối tượng thường xuyên liên hệ với một vài thanh niên chơi bời lêu lỏng, không rõ lai lịch, đến từ nơi khác.
Thêm thông tin gì về Hoàng cả. Tên Hoàng mà Chính nhắc đến liệu có phải là Thái Ngọc Hoàng, đối tượng vẫn đang được cơ quan điều tra làm rõ?
Để điều tra vụ án này, cơ quan điều tra đã cho Chính nhận diện Hoàng qua các bức ảnh.
Sau khi xem ảnh của Thái Ngọc Hoàng, Chính xác nhận đó là Hoàng, người đã thuê Chính lái xe đến đón Tính. Đây là một số đối tượng.
Làm việc với đối tượng thứ hai có họ tên đầy đủ là Phan Văn Tính, sinh năm 1994, ở huyện Mỹ Tú, tỉnh Sóc Trăng.
Nhưng hiện đang sinh sống tại Bình Dương.
Tính cho biết tới thời điểm Tính ở Bình Dương rất khó khăn, thiếu thốn.
Rồi tình cờ gặp một người tên là Hoàng, người này đối xử rất tốt với Tính, thường trả mọi bữa ăn cho Tính.
Hoàng tổ chức các cuộc ăn chơi đều không để Tính trả tiền.
Bản thân nghiện ma túy đá, Tính được Hoàng cho hút ma túy đá thường xuyên và hoàn toàn không phải trả tiền.
Trong một vài lần nhậu ở Hà Tĩnh, Hoàng có nhờ Tính đi lấy hộ ma túy.
Mặc dù không muốn, nhưng vì nể Hoàng đã bao mình ăn chơi trong suốt thời gian qua nên Tính đã nhận lời.
Theo kế hoạch, Tính sẽ đi cùng một người, sau này mới biết tên là Chính. Bữa em đang ở nhà cái thì Hoàng Giới điện cho em, hỏi em.
Đâu nó em đang ở nhà cái rồi nó chạy lại rước rước em, cái nó đưa lên trên Chơn Thành ngủ một đêm. Xong rồi cái đồ đi ra, sáng đi ra Hà Tĩnh. Ra ngoài này thì Hoàng mới đặt vấn đề là đi ma túy với em. Cái lúc đầu em chưa có chịu, em nói không đi, em nói trong Bình Dương chơi chơi nào thì em không đi. Cái.
Đầu ra ngoài này cái dắt em đi mấy ngày cái em thấy nó trả tiền cái gì cũng trả tiền cho em hết trơn á.
Rồi mới nói đi, em nó không nói số lượng nữa, em mới nghĩ là ít cái em mới đi.
Thì nó nói có bị bắt thì khai bắt 50 triệu thôi, ôm được gì ôm, anh em ngoài lo.
Cái bữa bị bắt em cũng khai hết trơn.
Tính chỉ biết người đó tên Hoàng, ngoài ra không biết thêm thông tin gì cả.
Cơ quan điều tra cho Tính nhận diện ảnh. Sau khi xem các bức ảnh, Tính đã nhận định người đàn ông tên.
Hoàng cũng chính là Thái Ngọc Hoàng.
Sau khi bắt giữ thì chúng tôi cũng truy xét nhanh và tiến hành bắt giữ đối tượng cầm đầu chủ mưu đang.
Đang trốn tại thị xã Thiên Cầm.
Theo sự chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương là bắt được từ không chỉ bắt là đối tượng là vận chuyển.
Mà bắt được cả đối tượng cầm đầu, chủ mưu và bắt theo đường dây.
Lời khai của Chính và Tính đều trùng khớp nhau, hai đối tượng tuy không biết nhau nhưng cùng làm việc cho Thái Ngọc Hoàng.
Xác định đối tượng Hoàng là chủ nhân của 30 kg ma túy đá kia, kế hoạch bắt khẩn cấp Thái Ngọc Hoàng ngay lập tức được triển khai.